Còn liên quan đến công tác điều trị bệnh nhân COVID-19, Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị thực hiện đầy đủ.
Việc phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2 và định hướng xử trí cách ly điều trị.
Nhằm kịp thời theo dõi sức khỏe, điều trị sớm nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ tử vong.
Các cơ sở thu dung điều trị phân loại nguy cơ người bệnh ngay từ khi nhập viện.
Đồng thời đánh giá mức độ lâm sàng, tiến triển của bệnh nhân để phân luồng vào các khoa buồng bệnh phù hợp.
Thuận tiện theo dõi, chăm sóc và điều trị.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các cơ sở khám bệnh chữa bệnh khi tiếp nhận người bệnh sàng lọc kỹ.
Các đối tượng chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín, kể cả các đối tượng mới tiêm một mũi vaccine.
Phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật địa phương bố trí tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho các đối tượng nguy cơ khi đến khám chữa bệnh, lưu ý với tất cả trường hợp người bệnh phải nhập viện.
Để quan tâm chăm sóc, dinh dưỡng, điều trị phù hợp và tổ chức tiêm chủng vaccine đầy đủ.